Dự thảo luật an ninh mạng đã được 423 trên 466 đại biểu Quốc hội bấm nút tán thành vào sáng ngày 12 tháng 6.
Đa số đại biểu Quốc hội khẳng định việc xây dựng và ban hành luật an ninh mạng là cần thiết.
Trong điều kiện thực tế như hiện nay, khi các cuộc tấn công mạng đối với Việt Nam ngày càng gia tăng.
Dự luật an ninh mạng được đưa ra nhằm bảo vệ hoạt động sử dụng trên không gian mạng.
Không gây phương hại đến an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và đặc biệt bảo vệ quyền.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân người sử dụng.
Không gian mạng đang phát triển mạnh mẽ, tạo ra nhiều lợi ích cũng như mang lại những thách thức to lớn.
Đối với các quốc gia dân tộc trên toàn thế giới.
Việt Nam luôn nằm trong nhóm quốc gia bị tấn công mạng nhiều nhất trên thế giới.
Tội phạm phát triển nhanh, tình trạng nhiễu loạn thông tin trên không gian mạng.
Thông tin xuyên tạc, bôi nhọ, vu khống, xúc phạm nhân phẩm, vi phạm thuần phong mỹ tục diễn ra tràn lan.
Cơ sở hạ tầng không gian mạng quốc gia còn nhiều lỗ hổng, điểm yếu.
Không gian mạng nói chung và những cái hệ thống mạng hay là hệ thống thông tin.
Hoặc là cơ sở hạ tầng mạng thì nó sẽ có rất nhiều nguy cơ.
Và khi công nghệ thông tin càng phát triển thì nguy cơ này càng lớn.
Cho nên là theo tôi, cái nhu cầu đặt ra phải tăng cường các cái giải pháp an ninh mạng là điều hết sức cần thiết.
Việc hoạt động trên môi trường không gian mạng quốc gia sẽ được bảo đảm an.
Lành mạnh, hạn chế tối đa các nguy cơ xâm hại.
Tuy nhiên, một số ý kiến do chưa hiểu rõ nội dung của luật.
Nên đã bày tỏ lo ngại về khả năng lộ lọt thông tin.
Và mọi tài khoản cá nhân sẽ bị giám sát cũng như ảnh hưởng đến thương mại điện tử.
Tất cả những hoạt động gọi là các cái biện pháp an ninh mạng.
Thì chỉ thực hiện, đặc biệt là khi điều tra.
Và yêu cầu các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông internet cung cấp.
Thì chỉ cung cấp khi.
Điều tra hành vi vi phạm pháp luật.
Và trong đó phải nhớ rằng là có những kể cả những hoạt động tấn công mạng.
Những hoạt động khủng bố mạng, tung tin xuyên tạc bịa đặt, xúc phạm nhân phẩm.
Kể cả kỳ thị giới. Đấy, thì.
Lúc bấy giờ cơ quan an ninh mới đề nghị doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông internet.
Cung cấp các cái thông số.
Cho nên không thể nói rằng là cơ quan an ninh giám sát tài khoản của mọi người được.
Điều đó là điều quá vô lý.
Bên lề Quốc hội.
Nhiều đại biểu.
Đều đồng nhất cao rằng việc thông qua dự luật an ninh mạng sẽ tạo ra hệ thống pháp luật cụ thể, rõ ràng.
Đủ điều kiện triển khai các biện pháp pháp lý và hợp tác quốc tế.
Tuy nhiên, bất cứ đạo luật nào cũng cần sơ kết, tổng kết, đánh giá và lấy thực tiễn làm thước đo.
Mà đại biểu Quốc hội nào, bất kỳ một người dân nào cũng đều phải cho rằng là vấn đề an ninh quốc gia.
Vấn đề an nguy của Tổ quốc là vấn đề số 1.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng trong quá trình mà thực hiện.
Thì bản thân chúng tôi sẽ tiếp tục.
Để giám sát cái việc thực hiện này.
Và nếu cần thiết thì cũng sẽ có cái đề xuất để chúng ta làm sao tu chỉnh cho nó đảm bảo cái chất lượng càng ngày càng cao.
Tôi cũng có thể chia sẻ với lại các cái băn khoăn của họ.
Bởi vì là khi đang hoạt động một cách tự do.
Mà mới chỉ có những cái quy định, ví dụ như các quy định về luật an toàn thông tin và một số cái quy định của pháp luật khác.
Điều chỉnh các hoạt động về hoạt động các dịch vụ trên không gian mạng như vậy.
Thì bây giờ lại có thêm một cái luật như vậy.
Thì rõ ràng là họ cũng có một chút băn khoăn.
Nhưng chúng ta phải khẳng định rằng tất cả những doanh nghiệp.
Các cơ quan tổ chức và cá nhân nếu như hoạt động trên không gian mạng cũng như trong không gian thực.
Chấp hành đúng các quy định của pháp luật.
Đóng góp đúng nghĩa vụ, đúng quyền lợi và nghĩa vụ của mình thì đảm bảo là hoàn toàn không có vấn đề gì cả.
Như vậy có thể thấy rằng trong tình hình hiện nay.
Việc ban hành luật an ninh mạng là hết sức cần thiết.
Tạo môi trường lành mạnh, bình đẳng cho tất cả các tổ chức cá nhân cùng tham gia hoạt động.